Mặc dù tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí số vụ, số người thiệt mạng và số người bị thương.
Nhưng riêng tai nạn giao thông đường thủy lại tăng cao so với cùng kỳ năm 2019.
Số vụ tai nạn giao thông đường thủy tăng 8 vụ, tăng 33,33%, tăng 18 người tử vong, tăng 3 người bị thương.
Nghiêm trọng nhất là hai vụ lật thuyền ở Quảng Nam vừa xảy ra ngày 25 tháng 2 và ngày 8 tháng 5.
Làm 11 người tử vong.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng này là do chở quá tải trọng, quá số người cho phép và thiếu trang thiết bị an toàn.
Tình trạng này xảy ra cơ bản do có sự buông lỏng trong tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
và quản lý nhà nước về an toàn giao thông đường thủy ở một số địa phương.
Đồng thời, quy định hiện hành về chế tài xử phạt đối với hành vi vi phạm quy định an toàn giao thông đường thủy.
Còn chưa đủ sức răn đe, đặc biệt là hành vi vi phạm quy định về trang thiết bị an toàn.
Đối với phương tiện dân sinh, phương tiện nhỏ khi tham gia giao thông đường thủy.
Chưa có chế tài xử phạt đối với hành vi không mặc áo phao cứu sinh.
Hoặc không mang dụng cụ nổi cứu sinh khi tham gia giao thông trên phương tiện dân sinh, phương tiện nhỏ.
Đây thực sự là điều đáng báo động bởi hiện đã vào mùa mưa bão.
Nguy cơ gia tăng tai nạn đường thủy lại càng cao hơn.